Liên quan đến diễn biến phiên tòa xét xử vụ án công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có văn bản thông báo về thời gian tuyên án và niêm yết bản án.
Theo đó, phiên tòa đã kết thúc phần tranh luận, hội đồng xét xử bước vào phần nghị án.
Và sẽ tuyên án vào lúc 7 h 30 phút ngày 29 tháng 12.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện mức án tù chung thân.
Đề nghị phạt bị cáo Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty Alibaba, em ruột của Luyện.
Từ 16 đến 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo là đồng phạm của Luyện bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 12 đến 20 năm tù.
Cùng về tội danh trên.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện và Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện và Lĩnh.
Bị viện kiểm sát đề nghị mức án 30 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Riêng bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng bị đề nghị mức án từ 5 đến 6 năm tù về tội rửa tiền.